Nhiều năm nay, người dân huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn tập trung phát triển trồng cây nghệ là hướng đi mũi nhọn để phát triển kinh tế.
Làm giàu từ cây nghệ đã giúp cho nhiều hộ nông dân vươn lên thoát nghèo.
Thế nhưng, từ đầu năm 2019 đến nay, tình trạng doanh nghiệp đến thu mua nghệ nhưng chi trả tiền chậm lên đến hàng tỷ đồng.
Khiến cho người nông dân lao đao vì không có tiền để trang trải cuộc sống.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vườn nghệ gần 5 hectare của gia đình ông Học đã và đang cho thu hoạch đến cuối vụ.
Tuy nhiên gần 2 tấn nghệ đã bán tương đương hơn chục triệu đồng, đến nay ông vẫn chưa nhận được.
Đã gần một năm nay tại xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm có rất nhiều hộ dân rơi vào tình trạng tương tự.
Với số tiền rất lớn bỏ ra để mua cây giống, phân bón và công chăm sóc.
Thế nhưng tình trạng doanh nghiệp chậm trễ phớt lờ việc trả tiền cho người dân khiến nhiều hộ trồng nghệ rơi vào tình cảnh khó khăn. Đến lúc này tức là một số hộ vẫn chưa bán hết bởi vì còn tồn tại quá nhiều. Thế hiện bây giờ tức là công ty đã mua đi rồi, hẹn bảo là 15 ngày có tiền nhưng mà đến.
Không chỉ riêng tại xã Xuân La, hiện hầu hết người dân ở các xã khác tại huyện Bắc Nẵm.
Đều ký kết bao tiêu sản phẩm với công ty cổ phần nông sản Bắc Cạn.
Việc phụ thuộc vào một doanh nghiệp đã dẫn đến tình trạng khó khăn về đầu ra cho sản phẩm.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, Ủy ban nhân dân các xã đôn đốc công ty.
Đẩy nhanh tiến độ thu mua cho người dân.
Đồng thời là tìm ra trao đổi với doanh nghiệp là những cái điều kiện khó khăn gì mà không thu mua được cho bà con nhân dân.
Và vận động để doanh nghiệp cố gắng thực hiện theo như hợp đồng đã ký.
Phải mất cả năm trời trồng và chăm sóc cây nghệ mới cho thu hoạch.
Nhưng khi bán đi rồi, người nông dân lại phải mòn mỏi ngóng trông tiền thanh toán từ doanh nghiệp.
Điều này thực sự đang khiến người trồng nghệ ở Bắc Nạm lao đao vì không có tiền trang trải cuộc sống.